Tiếp tục phiên họp thứ 36 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận về những nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Một trong những vấn đề nhận được nhiều ý kiến trái chiều đó là có nên mở rộng khung giờ làm thêm hay không?
Liên quan đến việc mở rộng khung thỏa thuận về giờ làm thêm tối đa lên 400 giờ một năm, tăng 100 giờ so với quy định hiện hành.
Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội cho biết.
Trên thực tế, nhu cầu làm thêm giờ là có thật ở cả người lao động và người sử dụng lao động.
Tuy nhiên, ủy ban này cũng cho rằng việc kéo dài thời giờ làm thêm là đi ngược lại với xu hướng tiến bộ.
Doanh nghiệp nếu lợi dụng thời giờ làm thêm khai thác sức lao động.
Sẽ dẫn đến hậu quả người lao động sẽ cạn kiệt sức lao động sớm hơn so với tuổi lao động.
Trong khi đó, vấn đề tiền lương làm thêm giờ cũng vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau.
Có phương án đề nghị quy định như bộ luật hiện hành, đồng thời bổ sung thêm quy định.
Việc trả lương lũy tiến làm thêm giờ với mức lương cao hơn quy định trên thì do hai bên thỏa thuận để thực hiện.
Có phương án được thiết kế trên cơ sở ý kiến của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Theo đó sẽ trả lương lũy tiến đối với thời gian làm thêm giờ.
Qua thảo luận, một số đại biểu cho rằng cần xin ý kiến nhân dân, người lao động về tăng giờ làm thêm.
Đồng thời phải có tổng kết và đánh giá xem thời gian làm thêm quy định như hiện nay có phù hợp.
Và nếu tăng thêm 400 giờ thì sẽ ảnh hưởng như thế nào?
Quan điểm tôi thì tăng giờ làm cũng là cần thiết nhưng không phải là vấn đề phổ biến.
Không phải là vấn đề thường xuyên mà tăng giờ làm chỉ có để phục vụ cho đợt thi đua đột xuất.
Có thể do nhà nước phát động hoặc là do các doanh nghiệp phát động để hoàn thành một cái mục tiêu nào đấy.
Trong một cái thời điểm rất ngắn thôi, nó có ý nghĩa thì lúc đó mình mới cần tầng giam giờ làm.
Mà cái đoạn đó thì người lao động người ta dễ thỏa thuận.
Thế tự nhiên mà bây giờ mình cứ tăng giờ làm ngay từ đầu.
Có cái cớ lúc nào người ta cũng phải tăng giờ được thì tôi nghĩ là không được.
Trong khi đó, đại diện các doanh nghiệp, ông Vũ Tiến Lộc, Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Đồng ý với việc mở rộng tăng giờ làm thêm lên 400 giờ một năm, nhưng không đồng ý việc tăng lũy tiến làm thêm giờ.
Bởi vì cái điều này nó rất quan trọng đối với những cái ngành mà sử dụng nhiều lao động của chúng ta.
Và ngành hướng về xuất khẩu do yêu cầu đặc thù của những ngành này.
Các nước cũng đều có cái thời gian khung, thời gian sử dụng, thời gian làm việc thêm là cao.
Và Nhật Bản trong suốt những năm vừa qua thì cũng đều thực hiện cái mức tăng như thế này, gần đây họ mới giảm đi thôi.
Nhưng mà về cái tiền lương thì tôi đề nghị là không tăng tiền lương lũy tiến theo giờ.
Bởi tăng tiền lương lũy tiến theo giờ thì là một gánh nặng chi phí nữa đối với cái doanh nghiệp.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Phải chăng chúng ta có đang đi ngược với tiến bộ xã hội khi đề xuất tăng giờ làm thêm?
Chủ tịch Quốc hội khẳng định không đồng ý với việc này.
Tôi hiểu cái vấn đề này nó xuất phát phần lớn do nhu cầu của doanh nghiệp.
Muốn tăng đơn hàng, muốn tăng doanh thu nhưng không muốn tăng thêm chi phí đầu tư cho việc mở rộng sản xuất, cho việc thuê thêm người lao động.
Đấy, đây là sự thật.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng nhìn nhận thẳng vào vấn đề là người lao động làm thêm giờ có thực sự.
Hưởng lương làm thêm giờ như các quy định của bộ luật hay không?
Dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi sẽ tiếp tục được các đại biểu Quốc hội thảo luận.
Tại các phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và phiên họp các đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Trước khi trình ra kỳ họp thứ 8 sẽ diễn ra vào tháng 10.